Ngày 8 tháng 3 năm 1910, ngày 8 tháng 3 năm 2016, Ngày Quốc tế Phụ nữ hay còn gọi là Ngày Liên Hiệp Quốc.
Vì nữ quyền và hòa bình quốc tế được Liên Hợp Quốc chính thức hóa vào năm một nghìn chín.
Vâng, và trải qua một thế kỷ qua thì người phụ nữ đã giành được sự bình đẳng trước pháp luật.
Trong hầu hết các lĩnh vực ở hầu hết các nước trên thế giới.
Hội nghị Quốc tế Phụ nữ Xã hội Chủ nghĩa năm 1910 họp tại Copenhagen, thủ đô nước Đan Mạch, đã thông qua một quyết nghị quan trọng.
Ngày 8 tháng 3 hàng năm được chọn làm ngày quốc tế phụ nữ, ngày đoàn kết đấu tranh của phụ nữ với khẩu hiệu ngày làm việc 8 giờ.
Việc làm ngang nhau, bảo vệ bà mẹ và trẻ em. Từ đó ngày 8 tháng 3 đã trở thành ngày truyền thống của phụ nữ lao động trên toàn thế giới.
Ở nước ta, ngày 8 tháng 3 còn là ngày kỷ niệm cuộc khởi nghĩa của Hai Bà Trưng.
Hai vị nữ anh hùng dân tộc đầu tiên đã đánh đuổi giặc ngoại xâm phương Bắc, giành lại chủ quyền dân tộc.
Đối với lực lượng công an nhân dân, phụ nữ công an luôn đoàn kết, năng động, thực hiện tốt các phong trào thi đua yêu nước và nghị quyết Đại hội phụ nữ các cấp.
Phát huy vai trò là một tổ chức chính trị của Đảng, đóng góp tích cực vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Phụ nữ Công an Nhân dân đã chú trọng nâng cao trình độ năng lực toàn diện cho phụ nữ, đáp ứng với yêu cầu thời kỳ đổi mới công nghiệp hóa hiện đại hóa của đất nước, đổi mới nội dung, hình thức, nâng cao chất lượng tuyên truyền, giáo dục truyền thống phẩm chất đạo đức tốt đẹp của phụ nữ Việt Nam, phụ nữ Công an Nhân dân.

Và phát triển tổ chức hội phụ nữ vững mạnh. Vâng, và xác định được yêu cầu đó thì trong những năm qua, Hội Phụ nữ Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã tập trung phát triển lực lượng hội viên trẻ ở cơ sở làm nòng cốt, tạo điều kiện cơ bản giúp Hội Phụ nữ Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân tổ chức có chất lượng và hiệu quả các phong trào thi đua, góp phần quan trọng trong việc thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị của đơn vị và Tổng cục.

Thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, danh hiệu sao tình nguyện vì những đóng góp cho hoạt động thiện nguyện của câu lạc bộ kỹ năng tại trường là minh chứng cho những đóng góp của cô học viên trẻ Linh Chi.

Các hạt nhân xuất sắc gắn với những công trình phần việc cụ thể như ký túc xá sạch đẹp, thư viện kiểu mẫu, phong trào dạy tốt đã phát huy năng lực, sức sáng tạo của mỗi hội viên phụ nữ cơ sở.
Đây cũng chính là một trong những thước đo để Hội Phụ nữ Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân thực hiện phẩm chất tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước. Chúng ta là phải thu hút được.

Công an quận 5 còn thực hiện việc tuần tra trên đường phố 24 trên 24 giờ để ngăn ngừa đấu tranh với các loại tội phạm khác như cướp giật tài sản, mua bán sử dụng ma túy.
Công an quận 5 cho biết, kể từ khi thực hiện chỉ đạo tổng tấn công với các loại tội phạm của Ban Giám đốc Công an thành phố, thì đến nay tình hình an ninh trật tự trên địa bàn đã có những chuyển biến tích cực, góp phần đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.

Hành nhắc nhở và lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính hàng trăm trường hợp, chủ yếu là những lỗi vi phạm của người điều khiển xe gắn máy trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ. Hy vọng với những giải pháp mạnh mẽ như vậy, trong thời gian tới tình hình tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa sẽ được cải thiện đáng kể. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải về việc tiếp tục tổ chức theo dõi, tiếp nhận xử lý thông tin về hoạt động vận tải.